Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, hôm nay do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường.
Ở Bắc Bộ, Bắc Trung Bộ đã có mưa, Trung Trung Bộ có mưa, mưa vừa, có nơi mưa to.
Dự báo đêm nay, do ảnh hưởng của không khí lạnh kết hợp với hội tụ gió trên mực 5.000 m.
Ở các tỉnh Bắc Bộ có mưa, mưa vừa, riêng khu vực Việt Bắc và Tây Bắc có nơi mưa to.
Ở các tỉnh Bắc Bộ trời rét, vùng núi rét đậm, có nơi rét hại, với nhiệt độ thấp nhất vào đêm và sáng sớm phổ biến từ 12 đến 15 độ, vùng núi cao dưới 10 độ.
Khu vực Hà Nội ngày và đêm nay có mưa, trời rét, có nơi rét đậm với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 13 đến 15 độ.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh, ở khu vực Bắc và giữa Biển Đông có gió mạnh cấp 6, có lúc cấp 7, giật cấp 8, biển động.
Cũng theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, do ảnh hưởng của không khí lạnh.
Kết hợp với nhiễu động gió đông nên từ ngày 27 đến hết ngày 28 tháng 12, các tỉnh từ Quảng Trị đến Ninh Thuận có mưa to đến rất to.
Trên các sông từ Quảng Ngãi đến Ninh Thuận có khả năng xuất hiện một đợt lũ, mực nước trên các sông lên mức báo động 1, báo động 2, một số sông suối nhỏ lên mức báo động 3.